Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Vào ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với hai bị can.
Đó là ông Tào Đức Hiệp, sinh ngày 2 tháng 5 năm 1976, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch dịch vụ công đoàn đường sắt Việt Nam.
Về tội đưa hối lộ quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Bà Lê Thị Ngọc Anh sinh ngày 12 tháng 4 năm 1984, chuyên viên phòng nhà khách, vụ lễ tân, Ban Đối ngoại Trung ương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã.
Thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với các bị can nêu trên.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ bắn bạn nhậu vì tranh giành chỗ ngủ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam Trần Hoài Nam.
Trú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước về hành vi giết người.
Như tin đã đưa, vào ngày 10 tháng 10, Nam đến Đắk Lắk làm thuê.
Khi đi, Nam có mang theo một khẩu súng hơi bắn đạn trì.
Sau một cuộc nhậu bực tức vì mất chỗ ngủ, Nam liền lấy khẩu súng bắn một phát vào đầu ông Nguyễn Thành Sơn.
Gây án xong, Nam mang khẩu súng đón xe khách về lại nhà ở tỉnh Bình Phước.
Nam sau khi được người nhà động viên đã mang khẩu súng cùng hàng chục viên đạn trì đến cơ quan công an để đầu thú.
Bất ngờ đột kích một phòng trọ ở phường Long Bình, công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang ba đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Sang, Phạm Bá Long và Đậu Đức Hậu thu giữ bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai Long và Hậu đã góp tiền mua ma túy để cả nhóm cùng sử dụng.
Riêng Sang cung cấp dụng cụ và địa điểm để cả nhóm cùng sử dụng ma túy.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Văn Chi.
Chú huyện Quế Võ về hành vi cướp tài sản.
Vào sáng cùng ngày, Chi thuê một người xe ôm chở từ huyện Quế Võ sang huyện Gia Bình.
Đến nơi vắng vẻ, đối tượng yêu cầu nạn nhân dừng xe rồi bất ngờ dùng dao khống chế đâm nạn nhân gây thương tích.
Sau đó chiếm đoạt chiếc xe máy rồi tẩu thoát.
Chỉ sau 4 giờ đồng hồ gây án, công an huyện Gia Bình đã bắt giữ khi Chi đang lẩn trốn ở nhà riêng.
Đối tượng khai nhận do không có phương tiện đi lại nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Liên quan đến vụ 5 người thương vong nghi do súng gây ra, Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã có báo cáo ban đầu về vụ việc và xác định có mâu thuẫn về tranh chấp đất đai.
Theo đó, vào khoảng 11 h 20 phút trưa ngày 27 tháng 10, do mâu thuẫn về tranh chấp đất đai.
Với nhóm của Khúc Văn Đoài, trú tại xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Nhóm của Võ Văn Lương, Bùi Minh Trung cùng chú ở tỉnh Cà Mau kéo theo khoảng 50 đối tượng khác.
Đi trên 8 xe ô tô đến thửa đất của Khúc Văn Đoài, tọa lạc tại tổ 12, ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Trong nhóm Lương có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn liên tục vào nhóm của Đoài.
Hậu quả đã khiến Phan Trọng Hải và Nguyễn Anh Thư bị bắn tử vong, ba người bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc đã tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ.
Và mời 17 đối tượng có liên quan để làm việc, xác minh làm rõ vụ việc, xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau gần một ngày tìm kiếm, vào tối ngày hôm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Liên quan đến vụ hai tàu va chạm trên biển, thi thể của ba ngư dân đã được tìm thấy vào lúc 18 giờ cùng ngày.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 10, tàu vận tải Trường Thành 168 từ cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị đi.
Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Khi qua vùng biển cách Cửa Nhượng thuộc địa bàn huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Tàu này đã va chạm với tàu cá số hiệu HT 90.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho tàu cá bị chìm, 6 ngư dân rơi xuống biển.
Trong đó 3 người được cứu sống, 3 người mất tích và thi thể được tìm thấy vào lúc 18 h tối ngày hôm qua.
Hiện lực lượng chức năng đang phối hợp đưa các nạn nhân vào bờ.
Đối tượng có hành vi cướp giật tài sản vừa bị công an.
Thành phố Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Ba đối tượng gồm Trần Triệu Phú, Lê Văn Phong và Lê Hoài Bảo cùng chú tại phường 3.
Tp Tây Ninh, thu giữ tang vật gồm hai điện thoại di động, hai xe mô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Nhóm đối tượng khai nhận do nghiện ma túy và cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cả ba đã bàn bạc đi tìm các nạn nhân là phụ nữ đang lưu thông trên các tuyến đường.
Có sử dụng điện thoại để ra tay cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Các đối tượng thường thay đổi biển số xe, đặc điểm nhận dạng để qua mắt lực lượng công an.
Từ khoảng tháng 6 năm 2022 đến nay, ba đối tượng đã thực hiện 14 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Ngày 4 tháng 1 năm 1993, chỉ thị 02 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác khoa học hình sự được ban hành.
Đã trở thành hiệu lệnh mở đầu.
Để từ đó cho đến nay, công tác khoa học hình sự không ngừng được tăng cường đầu tư.
Và từng bước.
Chuyên môn hóa, hiện đại hóa, luôn sẵn sàng chủ động trong mọi tình huống, tạo nên chuyển biến rõ rệt về tổ chức cán bộ.
Và chất lượng của lực lượng kỹ thuật hình sự trong suốt gần 30 năm qua, đặc biệt là trong giai đoạn năm 2012-2022.
Năm 2018, cơ quan điều tra làm rõ vụ gian lận tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Hàng trăm bài thi của thí sinh được nâng điểm ở các tỉnh Hà Giang, Sơn La, Hòa Bình.
Vụ gian lận thi cử lớn nhất này đã gây rúng động dư luận cả nước.
Và cũng là vụ án mà lần đầu tiên trong lịch sử của kỹ thuật hình sự nói chung và công tác giám định tài liệu nói riêng.
Kết quả giám định là yếu tố then chốt quyết định sự thành công của vụ án.
Xác định các cái đáp án nào là đáp án của thí sinh tô, tức là điểm thực của thí sinh đã làm ở trên các bài thi.
Và cái nhiệm vụ thứ hai đó là xác định xem các cái phương án, các cái đáp án mà đã được chỉnh sửa đó.
Thì so với những cái.
Đối tượng nghi vấn thì là những cái đáp án do những cái đối tượng nào đã tiến hành chỉnh sửa để nâng điểm cho thí sinh.
Thế thì để triển khai công tác giám định thì chúng tôi gặp phải muôn vàn khó khăn.
Và để mà tiến hành triển khai giám định được đồng loạt các cái bài thi thì cái điều kiên quyết bắt buộc đầu tiên.
Đó là phải xây dựng được cái quy trình giám định đối với cái yêu cầu giám định mới này.
Thì đây cũng là một cái quá trình mà chúng tôi phải tìm tòi, nghiên cứu rất là kỹ.
Để trước khi triển khai các cái bước giám định đồng loạt bài thi.
Về phát huy các cái nguồn lực của đơn vị với các cái kinh nghiệm của các cái giám định viên đầu ngành.
Và chúng tôi đã tập trung nghiên cứu và qua đó đã xây dựng được cái quy trình về giám định bài thi.
Đây là cái cơ sở rất là quan trọng để mà tiến hành triển khai giám định đồng loạt các cái bài thi.
Đó chỉ là một trong những vụ án, vụ việc mà.
Công tác kỹ thuật hình sự đã giữ vai trò quan trọng trong việc xác định thủ phạm gây án.
Cũng như xác định tính chất vụ án.
Từ năm 2012 đến năm 2022, lực lượng kỹ thuật hình sự đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Gần 677.000 vụ án, vụ việc các loại, giám định kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân.
Hơn 974.000 vụ việc. Lực lượng kỹ thuật hình sự đang hàng ngày, hàng giờ tiếp xúc với tội phạm, hiện trường.
Tử thi, dấu vết, mẫu vật ngày đêm âm thầm miệt mài.
Chứng minh, vạch tìm chứng cứ, kết luận khoa học để truy nguyên tội phạm.
Vì mục tiêu, nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự của đất nước và sự bình yên của cuộc sống của nhân dân.
Thực hiện chỉ thị 02, 10 năm qua, trình độ của đội ngũ cán bộ kỹ thuật hình sự, bác sĩ pháp y không ngừng được nâng cao.
Nhiều phương tiện kỹ thuật, công nghệ hiện đại đạt trình độ tiên tiến của thế giới được trang bị.
Công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng và chuyển giao công nghệ được đẩy mạnh.
Đặc biệt, một trong những đột phá của chỉ thị 02 là nâng cao nhận thức cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân về công tác khoa học hình sự.
Từ một lĩnh vực còn chưa được quan tâm xứng đáng, chỉ thị 02 đã thổi một làn gió mới, giúp mỗi cán bộ chiến sĩ công an hiểu và đánh giá đúng về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của khoa học hình sự trong hoạt động nghiệp vụ chung của ngành.
Đặc biệt là công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Việc triển khai chỉ thị 02 đã tạo nên bước chuyển biến rõ nét, lực lượng kỹ thuật hình sự Công an Nhân dân được củng cố, kiện toàn, tổ chức thống nhất xuyên suốt từ trung ương đến cấp huyện, hình thành hệ lực lượng nghiệp vụ chuyên sâu, trưởng thành trên mọi phương diện.
Mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng kỹ thuật hình sự với các đơn vị nghiệp vụ của công an các đơn vị địa phương và các bộ, ngành ngày càng chặt chẽ, kịp thời, hiệu quả, đúng quy định. Có nhiều.

đường sắt đang áp dụng chương trình ưu đãi giảm giá vé tàu nguyên toa nguyên khoang đối với các đoàn tàu chạy trong thời gian từ ngày một tháng mười một đến ngày hai mươi tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
Tháng 12 năm 2022. Thông tin vừa được Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết. Cụ thể, hành khách mua nguyên phòng khoang 4, khoang 6 được giảm 10% giá vé, mua nguyên toa được giảm 15% giá vé.
Tại khu vực phía Nam, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cũng sẽ triển khai chương trình kích cầu 4.600 vé giảm giá 30% đối với hành khách đi trên các đoàn tàu do đơn vị quản lý.
chương trình áp dụng đối với hành khách mua vé trước ba ngày tàu chạy trở lên cụ thể thời gian mua vé từ tám h ngày hai mươi tám tháng mười đến hết ngày hai mươi bảy tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai

Bộ Xây dựng vừa công bố báo cáo về tình hình thị trường bất động sản quý 3 năm 2000.
Trong đó ghi nhận nguồn cung nhà ở vẫn rất thấp, chưa đáp ứng được nhu cầu về chỗ ở của người dân.
Cụ thể, trong quý 3, cả nước hoàn thành 17 dự án nhà ở thương mại với 4.123 căn, bằng khoảng 71% so với quý 2 của năm 2022 và bằng khoảng 34% so với cùng kỳ năm 2021.
Nguồn cung về nhà ở từ các dự án mới được bổ sung không nhiều, chủ yếu vẫn đến từ những dự án đã triển khai và đang được mở bán.
Riêng đối với dự án nhà ở thu nhập thấp, trong quý 3 chỉ có hai dự án hoàn thành với 310 căn tại hai tỉnh.